Kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 chính thức bước vào phiên chất vấn đầu tiên.
Dự kiến Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ trả lời chất vấn cùng các thành viên chính phủ giải trình các vấn đề đại biểu nêu.
Cử tri cả nước kỳ vọng những vấn đề còn vướng mắc trong thời gian qua.
Sẽ được làm rõ tại phiên chất vấn kỳ này.
Kỳ họp thứ 5 đang bàn thảo nhiều nội dung quan trọng.
Với những tranh luận sôi nổi của các đại biểu chung quanh các vấn đề còn nhiều vướng mắc.
Qua đó đã nhận được sự quan tâm cũng như đồng tình ủng hộ của nhiều cử tri trong cả nước.
Trước phiên chất vấn, cử tri đặt nhiều kỳ vọng đối với các đại biểu và bộ trưởng đầu ngành. Làm sao mà trả lời đúng thực theo trọng tâm của cử tri người ta đưa lên. Đấy. Chứ tránh trường hợp vừa rồi cũng là cũng nhiều trường hợp, cũng nhiều vị cũng trả lời cũng có tính chất vòng vo quá. Thí dụ.
Cử tri hỏi tại sao quy hoạch đô thị cái đường nhà tôi anh không làm được, đến năm nào thì làm chứ không thể nói sẽ làm, và người trả lời cũng phải trúng ý người hỏi. Cử tri nhận xét, trong những kỳ họp gần đây.
Chất lượng các phiên chất vấn đã được nâng cao, làm hài lòng người dân trong cả nước.
Để phiên chất vấn.
Thực sự dân chủ công khai, cử tri đề nghị đại biểu Quốc hội cần lựa chọn những vấn đề chất vấn mang tính thời sự.
trước phiên chất vấn cử tri đặt nhiều kỳ vọng đối với các đại biểu và bộ trưởng đầu ngành